Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam, ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ qua đã khiến cho địa bàn tỉnh có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa từ 1 giờ ngày 9 tháng 10 đến 1 giờ ngày 10 tháng 10 tại các huyện miền núi phía Nam phổ biến từ 50 đến 100 mm, vùng núi phía Bắc và vùng đồng bằng ven biển phổ biến từ 120 đến 180 mm, có nơi hơn 180 mm.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, các địa phương trong tỉnh Quảng Nam tiếp tục có mưa vừa mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa từ 1 giờ ngày 10 tháng 10 đến 1 giờ ngày 11 tháng 10 phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi hơn 300 mm.
Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam cũng cảnh báo đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét tại các sông suối nhỏ và sạt lở đất ở sườn dốc ven sông suối thuộc các huyện Nam Giang, Tây Giang, Đông Giang, Phước Sơn, Nam Trà My, Bắc Trà My và Tiên Phước.
Nguy cơ ngập úng tại các vùng trũng thấp ở hạ lưu các sông trên địa bàn tỉnh.